Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tiếp tục triển khai các giải pháp tổng hợp phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Trong bối cảnh bệnh dịch đã lan gần hết các tỉnh thành trên cả nước.
Đến nay, bệnh dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra tại gần 5.500 xã thuộc 513 huyện của 62 tỉnh, thành phố.
Tổng số lợn mắc bệnh tiêu hủy là hơn 3.300.000 con, chiếm khoảng 11% tổng đàn lợn cả nước.
Trong đó thiệt hại chủ yếu là ở các hộ nhỏ lẻ, ảnh hưởng đến sinh kế của người chăn nuôi.
Để giảm thiểu tác động từ bệnh dịch tả lợn châu Phi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã triển khai các biện pháp căn cơ nhất.
Trong đó tập trung vào các giải pháp thực hiện an toàn sinh học. Cái biện pháp hiện nay tổng thể nhất đó là thực hiện an toàn sinh học ở mức độ cao nhất, tốt nhất. Nhóm hộ trang trại chăn nuôi lớn, quy mô lớn thì càng phải thực hiện nghiêm túc, nghiêm khắc cái giải pháp này. Cho đến nay thực tiễn.
Chứng minh rằng nếu như làm an toàn sinh học tốt thì bệnh này không thể xâm nhập vào được cái đàn lợn của chúng ta. Hiện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang đẩy nhanh tiến độ nghiên cứu vaccine, chế phẩm sinh học phòng dịch tả lợn châu Phi.
Bộ cũng khuyến cáo nơi nào thực sự an toàn mới tái đàn để tránh cho người dân tiếp tục bị thiệt hại.